Của Việt Nam và các sản phẩm công nghệ, linh kiện đầu vào phục vụ sản xuất, hàng tiêu dùng của Trung Quốc. Việt Nam hoan nghênh Trung Quốc đầu tư các dự án có hàm lượng công nghệ cao, tiêu biểu cho trình độ phát triển của Trung Quốc.
Chú trọng vấn đề bảo vệ môi trường, quan tâm lợi ích của người lao động và tham gia tích cực hơn vào các hoạt động an sinh xã hội tại Việt Nam.
Trong khuôn khổ tọa đàm, doanh nghiệp hai bên đã ký kết một số thỏa thuận hợp tác trong các lĩnh vực phân phối sữa.
Thành lập nhà máy sản xuất giống lúa, sản xuất xi măng, du lịch.
Sáng nay tại Phnom Penh, Campuchia, nhân dịp dự Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN năm 2017, viết tắt là WEF ASEAN.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có các cuộc gặp gỡ tọa đàm với lãnh đạo các doanh nghiệp là thành viên của WEF về kinh tế Việt Nam.
Với sự tham dự của giám đốc điều hành WEF Philip Rotler tham dự phiên thảo luận đầu tư cơ sở hạ tầng thông minh.
Thủ tướng cũng tiếp lãnh đạo của một số tập đoàn, ngân hàng lớn trên thế giới. Trong buổi chiều cùng ngày, Thủ tướng tham dự.
Phiên bế mạc hội nghị WEF ASEAN và lễ bàn giao vai trò nước chủ nhà hội nghị WEF ASEAN năm 2018 cho Việt Nam.
Tại cuộc tọa đàm vào buổi sáng, Thủ tướng cho rằng với quyết tâm, các doanh nghiệp sẽ thành công ở Việt Nam.
Đây không chỉ là một thị trường với trên 93 triệu dân mà còn là thị trường của ASEAN.
Việt Nam đã ký 12 hiệp định thương mại tự do FTA, bao gồm cả các FTA thế hệ mới có độ mở lớn, tiêu chuẩn cao và đang đàm phán 4 hiệp định FTA.
Thủ tướng cho biết, công cuộc đổi mới thời gian qua đã đem lại nhiều thành công cho các doanh nghiệp cả trong nước và ngoài nước với những chính sách hết sức cởi mở.
Thủ tướng khẳng định chính phủ sẽ tiếp tục mở cửa hơn nữa để tạo thuận lợi cho các nhà đầu tư thành công ở Việt Nam, một thị trường rất rộng lớn, nhiều tiềm năng.
Chính phủ cam kết bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ, quyền tài sản đối với các nhà đầu tư.
Tại cuộc gặp gỡ, các doanh nghiệp WEF đánh giá cao nỗ lực cải cách đổi mới, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh của Việt Nam.
Cũng như sự hỗ trợ của chính phủ đối với cộng đồng doanh nghiệp thời gian qua và bày tỏ mong muốn tiếp tục hợp tác, đầu tư, mở rộng hoạt động tại Việt Nam.
Các doanh nghiệp cho biết sẵn sàng chia sẻ thông tin, mong muốn hợp tác với các tập đoàn thành viên của WEF để viết tiếp các câu chuyện thành công ở Việt Nam.
Trưa cùng ngày, Thủ tướng đã dự buổi gặp mặt do WEF và Vinacapital tổ chức, có sự tham dự của đông đảo các đại biểu tham dự WEF với nội dung tọa đàm về Việt Nam.
Tại đây, Thủ tướng đã nêu bật các thành tựu phát triển và hội nhập quốc tế của Việt Nam trong những năm qua.
Đặc biệt là tiếp tục giữ vững ổn định chính trị, xã hội và kinh tế vĩ mô, duy trì tăng trưởng hợp lý, bảo đảm an sinh xã hội.
Đây là cơ hội cho các nhà đầu tư tham gia trở thành cổ đông chiến lược trong các doanh nghiệp cổ phần.
Việt Nam khuyến khích các doanh nghiệp quốc tế tăng cường đầu tư vào cơ sở hạ tầng, các ngành có giá trị gia tăng cao và các ngành sử dụng nhiều công nghệ tiên tiến thân thiện với môi trường.
Thủ tướng cũng thông tin đến các nhà đầu tư về việc đẩy mạnh hơn nữa cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, nâng cao sức cạnh tranh của nền kinh tế Việt Nam.
Bên lề các cuộc tọa đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gặp một số lãnh đạo của các tập đoàn, ngân hàng lớn trên thế giới như tập đoàn P&G, ngân hàng HSBC và tập đoàn GE Mỹ.
Chiều nay ngày 12 tháng 5, Thủ tướng đã tham dự phiên bế mạc hội nghị WEF ASEAN và lễ bàn giao vai trò nước chủ nhà hội nghị WEF ASEAN năm 2018 cho Việt Nam.
Phát biểu sau khi nhận chuông nước chủ nhà hội nghị WEF ASEAN từ Thủ tướng Campuchia.
Thủ tướng nhấn mạnh, việc WEF một lần nữa chọn Việt Nam để tổ chức hội nghị của WEF về khu vực là minh chứng cho sự phát triển mạnh mẽ của quan hệ đối tác Việt Nam và WEF, cũng như giữa Việt Nam và cộng đồng doanh nghiệp quốc tế.
Khẳng định Việt Nam sẽ phối hợp chặt chẽ với WEF.
Chính phủ các nước và cộng đồng doanh nghiệp quốc tế tổ chức thành công hội nghị WEF ASEAN tại Việt Nam vào năm 2015.
Lễ bàn giao vai trò chủ nhà hội nghị WEF ASEAN.
Được tổ chức trọng thể theo thông lệ của WEF, thu hút sự tham dự đông đảo của các đại biểu tại hội nghị.
Vào chiều tối nay, đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đã về đến Việt Nam, kết thúc tốt đẹp các hoạt động tham dự hội nghị WEF ASEAN lần thứ 26 với nhiều kết quả quan trọng và thiết thực, góp phần tích cực quảng bá mạnh mẽ hình ảnh Việt Nam đến với cộng đồng doanh nghiệp hàng đầu thế giới và khu vực.
Xin được chuyển sang thông tin quan trọng khác.
Thưa quý vị, sáng nay trong khuôn khổ hội nghị chuyên đề của Liên minh Nghị viện Thế giới IPU về ứng phó với biến đổi khí hậu, đoàn nghị sĩ các nước châu Á Thái Bình Dương đã tham quan rừng ngập mặn Cần Giờ.
Trong chuyến thị sát, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch IPU Saber Chowdhury đã tổ chức lễ trồng cây tại công viên rừng Sác Cần Giờ.
Đoàn đã dừng chân tại cầu Dần Xây trên đường Rừng Xác và quan sát một khu dân cư nằm bên bờ sông bị ảnh hưởng bởi tác động của biến đổi khí hậu.
Theo cán bộ địa phương, do ảnh hưởng của nước biển dâng, hiện các nhà dân ở đây lúc chiều cao bị ngập đến 1,7 mét, khiến việc sinh hoạt đi lại rất khó khăn.
Tại quảng trường Rừng Sác, thị trấn Cần Thạnh, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh, đoàn lãnh đạo IPU, Quốc hội Việt Nam, Nghị viện các nước và thành phố Hồ Chí Minh đã trồng 50 cây bàng vuông.
Đây là loại cây có sức sống mãnh liệt, có khả năng chịu hạn tốt, thích ứng với điều kiện khí hậu khắc nghiệt, dông bão, loại cây tiên phong nơi đảo xa, luôn mạnh mẽ đương đầu với sóng gió.
Chủ tịch Liên minh Nghị viện Thế giới đánh giá cao sáng kiến của nước chủ nhà Việt Nam đã tạo điều kiện để các nghị sĩ được tham gia một sự kiện hết sức ý nghĩa trong bối cảnh các quốc gia đang sát cánh cùng nhau để ứng phó với tác động ngày càng mạnh mẽ của biến đổi khí hậu.
Trước khi kết thúc ngày làm việc thứ hai của hội nghị, đoàn nghị sĩ các nước châu Á Thái Bình Dương đã xuống cano tham quan thực tế chiến khu rừng Sác trong vùng lõi rừng ngập mặn Cần Giờ. Hôm nay, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ.

Chính phủ, các bộ ngành bổ sung thêm các chế độ chính sách cho người có công với nước, kiến nghị nhà nước có chính sách hỗ trợ hàng hóa nông sản.
Phát biểu với cử tri tỉnh Trà Vinh, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, những kiến nghị của cử tri về nguy cơ gây ô nhiễm môi trường của cụm nhà máy nhiệt điện Duyên Hải cơ bản đã thực hiện đúng các yêu cầu của đoàn giám sát kỳ trước.
Về chống tham nhũng, đồng chí khẳng định việc xử lý kỷ luật các cán bộ cấp cao vừa qua cho thấy Đảng, Nhà nước ta có nhiều quyết tâm trong chống tham nhũng, lãng phí và không có vùng cấm.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã bày tỏ sự cảm thông sâu sắc với nông dân gặp khó khăn trong tiêu thụ sản phẩm.
Tuy nhiên, nông dân cần phải vào các tổ hợp tác, hợp tác xã để sản xuất có kế hoạch, gắn với nhu cầu tiêu dùng của thị trường và xuất khẩu.
Thưa quý vị, một cơn mưa có cường độ lớn kéo dài khoảng 2 giờ đồng hồ vào trưa ngày hôm nay 12 tháng 5 đã khiến nhiều tuyến đường tại thành phố Hải Phòng thành sông.
Nhiều tuyến phố bị ngập sâu trong nước khiến giao thông đi lại gặp nhiều khó khăn.
Vào khoảng 11 giờ hôm nay ngày 12 tháng 5, cơn mưa lớn với thời gian kéo dài nhiều giờ đồng hồ đã diễn ra tại thành phố Hải Phòng.
Cơn mưa đầu mùa khiến nhiều tuyến phố lâm vào tình trạng ngập lụt nặng.
Đặc biệt có nơi ngập lụt 40 đến 50 cm, ô tô xe máy bị chết máy, không thể lưu thông.
Đồng thời hệ thống thoát nước cũng quá tải, không kịp tiêu thoát nước.
Mưa lớn cũng khiến hoạt động kinh doanh bị đình trệ, nhiều cửa hàng, chợ trung tâm có thiệt hại về tài sản.
Đến 14 giờ hôm nay, mặc dù mưa đã tạnh được hơn 1 giờ đồng hồ, nhưng nước mưa vẫn ngập sâu trên các tuyến phố.
Sáng nay tại huyện đảo Lý Sơn, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã tổ chức hội nghị tuyên truyền biển đảo cho cán bộ công chức huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Hơn 50 cán bộ công chức đứng đầu các xã đảo, cơ quan đơn vị huyện Lý Sơn đã được tập huấn các kiến thức, chính sách, thông tin mới về biển đảo.
Các cán bộ Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã cung cấp các kiến thức về luật biển Việt Nam, Công ước Liên Hiệp Quốc về luật biển năm 1900.
Luật biển của các nước có vùng biển giáp danh, vùng biển trồng lấn hoặc đang có tranh chấp.
Quy định về nguồn lợi thủy sản vùng biển, các giải pháp bảo vệ nguồn lợi hải sản trong tình hình mới hiện nay.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 cũng hỗ trợ, hướng dẫn cho cán bộ, công chức các xã đảo, đơn vị hành chính các biện pháp.
Cách thức tuyên truyền về biển đảo hiệu quả để tuyên truyền cho ngư dân Lý Sơn.
Trách nhiệm vai trò tuyên truyền của chính quyền địa phương, ngành chức năng sẽ giúp ngư dân bảo đảm an toàn đánh bắt.
Không vi phạm vùng biển nước khác đánh bắt hải sản.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 tuyên truyền, hỗ trợ cho cán bộ công nhân viên huyện đảo Lý Sơn.
Giúp cho huyện đảo bảo đảm hoạt động đánh bắt hải sản, giúp ngư dân thấy được tầm quan trọng của biển đảo.
Đối với quốc phòng an ninh cũng như hỗ trợ ngư dân quyết tâm bám biển vươn khơi.
Để cảnh sát biển thực sự là điểm tựa vững chắc trên biển.
Trong phần tin quốc tế, khai mạc hội nghị Bộ trưởng Tài chính G7.
Kinh tế Đức tăng trưởng ấn tượng trong quý 1 năm 2019.
Chiều nay theo giờ Hà Nội, Hội nghị Bộ trưởng Tài chính nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7.
Đã khai mạc tại thành phố Cảng Bari, miền nam Italia.
Nhằm chuẩn bị một số nội dung cho hội nghị thượng đỉnh G7 sẽ diễn ra vào cuối tháng này.
Tham dự hội nghị, ngoài 7 bộ trưởng tài chính đến từ các quốc gia thành viên.
Gồm Anh, Pháp, Mỹ, Đức, Italy, Canada, Nhật Bản, còn có các thống đốc ngân hàng trung ương G7.
Các quan chức hàng đầu Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, Liên minh châu Âu EU, Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB.
Và các bộ trưởng tài chính khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurogroup.
Cuộc họp của các lãnh đạo tài chính G7 diễn ra trong bối cảnh các nước thành viên kỳ vọng đạt được tiếng nói chung.
Xung quanh việc đánh giá các chính sách quan trọng của Mỹ dưới thời Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Bao gồm chủ nghĩa bảo hộ và biến đổi khí hậu, những vấn đề đang đe dọa phá vỡ sự đồng thuận của nhóm.
Ngoài các vấn đề này, hội nghị cũng sẽ tập trung thảo luận về các quy định về thuế quốc tế.
An ninh mạng, tình trạng bất bình đẳng và ngăn chặn các nguồn tài trợ khủng bố.
Sáng nay theo giờ Việt Nam, tại hội nghị Ngoại trưởng Hội đồng Bắc Cực đang diễn ra tại Alaska của Mỹ.
Đã ký thỏa thuận công nhận Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu.
Tuy nhiên, Washington cho biết Tổng thống Donald Trump vẫn đang cân nhắc về việc liệu nước này.
Có rút khỏi hoặc giảm các cam kết đối với hiệp định quan trọng này hay không.
Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson đã ký thỏa thuận công nhận Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu.
Tại hội nghị đang diễn ra tại bang Alaska của Mỹ, cùng với ngoại trưởng của 7 quốc gia khác.
Trong đó có Nga, Canada và Na Uy.
Thỏa thuận này nêu rõ tầm quan trọng của Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu, có hiệu lực từ tháng 11 năm ngoái.
Trong các nỗ lực toàn cầu để giảm phát thải khí nhà kính.
Tuy nhiên, ông Tillerson khẳng định chính phủ của Tổng thống Donald Trump vẫn đang xem xét kỹ hướng tiếp cận.
Đối với vấn đề biến đổi khí hậu.
Hội đồng Bắc Cực gồm Mỹ, Nga, Canada và năm quốc gia khác nhóm họp 2 năm một lần.
Với nội dung thảo luận các vấn đề khu vực, nơi ghi nhận nhiệt độ ấm lên với tốc độ nhanh nhất trên thế giới.
Hội nghị năm nay diễn ra trong bối cảnh xuất hiện nhiều lo ngại về tương lai của Hiệp định Paris.
Sau khi Tổng thống Donald Trump để ngỏ khả năng Mỹ rút khỏi hiệp định này.
Thưa quý vị, việc Tổng thống Mỹ Donald Trump yêu cầu đàm phán lại Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ.
Đang khiến cho các quốc gia đối tác như Mexico và Canada quan ngại.
Mới đây, trong một thông điệp khá mạnh mẽ, chính phủ Mexico khẳng định nước này còn có rất nhiều lựa chọn khác.
Về đối tác thương mại, đặc biệt là Trung Quốc.
Bộ trưởng Tài chính Mexico Ildefonso Guajardo khẳng định, trong thời gian gần đây,
Mối quan hệ song phương giữa Mexico và Trung Quốc đang được tăng cường.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Mexico Pena Nieto đã từng có bốn cuộc gặp.
Và sắp tới, ông Nieto cũng sẽ có chuyến thăm Trung Quốc nhằm tăng cường kết nối thương mại giữa hai nước.
Mặc dù Mexico không cử đại diện cấp cao tới diễn đàn Một vành đai một con đường diễn ra tại Bắc Kinh vào ngày 14 tháng 5 tới.
Nhưng hai bên sẽ có các cuộc gặp song phương giữa quan chức cấp cao trong suốt năm 2019.
Trước đó một ngày, trong bức thư gửi ông Donald Trump, Văn phòng Thương mại và NAFTA thuộc Đại sứ quán Mexico tại Mỹ.
Đã kêu gọi ông Trump ủng hộ thỏa thuận trên, cho rằng việc nói không với hội nhập kinh tế sẽ đe dọa đến thị trường tiêu dùng và việc làm của cả hai quốc gia.
Xin được chuyển sang một tin kinh tế đáng chú ý.
Cục Thống kê Liên bang Đức vừa công bố số liệu cho thấy kinh tế Đức đã đạt mức tăng trưởng 0,6% trong quý 1 năm 2023.
Nhờ hoạt động tích cực của ngành công nghiệp và chi tiêu tiêu dùng khả quan.
Theo Cục Thống kê Liên bang Đức, GDP của Đức đã tăng 0,6% trong quý 1 năm nay so với 3 tháng trước đó.
Sau khi đã điều chỉnh các yếu tố về giá cũng như những tác động theo mùa vụ.
Đây được coi là mức tăng trưởng nhanh nhất mà nền kinh tế lớn nhất Liên minh châu Âu EU đạt được kể từ quý 1 năm 2016.
Chủ yếu nhờ nhu cầu trong nước và nước ngoài tăng mạnh.
Ngoài ra, các yếu tố khác như đầu tư vào xây dựng, máy móc và trang thiết bị trong nước tăng.
Chi tiêu chính phủ và hộ gia đình tăng, cũng như xuất khẩu tăng mạnh đã đóng góp đáng kể vào mức tăng trưởng ấn tượng trong quý I.
Theo các chuyên gia phân tích, mặc dù đang trên đà tăng trưởng mạnh nhưng kinh tế Đức vốn dựa nhiều vào xuất khẩu.
Vẫn phải đối mặt với một số nguy cơ như quá trình đàm phán Anh rời khỏi EU.
Chủ nghĩa bảo hộ của chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump hay sự đình trệ của kinh tế Trung Quốc.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.